trong phần tin quốc tế các nước quan ngại vụ thử tên lửa của triều tiên

liên quan đến vụ phóng vật thể bay sáng nay của triều tiên
và cũng là vụ phóng thử thứ mười một của nước này kể từ đầu năm nay
tên lửa đạn đạo từ tàu ngầm
trong khi nhật bản thì khẳng định là sẽ phối hợp chặt chẽ với mỹ
để có thể theo dõi sát tình hình cũng như là có biện pháp đối phó
Sau cuộc họp khẩn cấp, Hội đồng An ninh Quốc gia Hàn Quốc cho rằng.
Nhiều khả năng đây là một vụ phóng tên lửa đạn đạo từ tàu ngầm.
Cơ quan trên cũng quan ngại sâu sắc về vụ phóng mới của Triều Tiên.
Nhất là khi nó diễn ra chỉ một ngày.
Sau khi Bình Nhưỡng tuyên bố nối lại đàm phán hạt nhân cấp chuyên viên với Mỹ.
Từ Nhật Bản, Thủ tướng Shinzo Abe cho rằng.
Hành động của Triều Tiên đã vi phạm nghị quyết trừng phạt của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tokyo lên án mạnh mẽ vụ việc và sẽ kiến nghị biện pháp xử lý nghiêm khắc đối với Triều Tiên.
Thủ tướng Abe nêu rõ sẽ tăng cường liên kết với cộng đồng quốc tế, đứng đầu là Mỹ.
Để đối phó trong vụ việc này.
Trong cuộc thảo luận diễn ra bên lề hội nghị thượng đỉnh Liên minh Kinh tế Á-Âu.
Tại thủ đô Yerevan của Armenia.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani và người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
Đã thảo luận về sáng kiến của nước Cộng hòa Hồi giáo này.
Nhằm duy trì eo biển an ninh tại eo biển Hormuz.
Hai nhà lãnh đạo đã trao đổi về kế hoạch hòa bình mang tên Nỗ lực vì hòa bình cho Hormuz.
Mà Tổng thống Rouhani đã giới thiệu trong chuyến công du tới thành phố New York.
để tham dự kỳ họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc mới đây.
Trước đó, Tổng thống Rouhani nêu rõ sáng kiến hòa bình Hope.
Là nhằm bảo đảm an ninh tại eo biển Hormuz.
Cũng như thiết lập một nền hòa bình và hợp tác lâu dài trong khu vực.
Ông nhấn mạnh tất cả các quốc gia tại Vịnh Pacific, eo biển Hormuz và Liên Hợp Quốc.
Đều có thể tham gia kế hoạch hòa bình này.
Và Tehran sẵn sàng đối thoại với các nước trong khu vực về kế hoạch trên.
Chính phủ Ecuador thông báo là quyết định rút khỏi tổ chức các quốc gia xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 tới đây.
Theo chính phủ nước này, thì quyết định trên được đưa ra trên cơ sở các vấn đề.
Và thách thức nội bộ mà đất nước đang phải đối mặt liên quan đến sự ổn định ngân sách.
Biện pháp này được đánh giá là phù hợp với kế hoạch của chính phủ Ecuador.
Trong việc giảm thiểu chi tiêu công và tạo thêm được nhiều nguồn thu.
Quốc gia Nam Mỹ khẳng định sẽ tiếp tục ủng hộ tất cả các nỗ lực.
Để tìm kiếm sự ổn định trên thị trường dầu mỏ thế giới.
Cũng như những hành động của OPEC và các bên liên quan.
Để bảo đảm việc tiếp cận một cách công bằng nguồn tài nguyên dầu mỏ.
Theo số liệu chính thức, sản lượng dầu trung bình của Ecuador.
Hiện vào khoảng 550.000 thùng một ngày.
Việc OPEC cắt giảm sản lượng hồi năm ngoái đã ảnh hưởng tới nguồn thu của Ecuador.
Và giới phân tích nhận định đó có thể là một trong những lý do.
Mà chính phủ nước này quyết định rời khỏi OPEC.
Cảnh sát của Peru cho biết ít nhất là 17 người đã thiệt mạng.
Và khoảng 30 người khác bị thương trong một vụ tai nạn xe buýt.
Ra ở khu vực miền núi Cusco của nước này.
Theo cảnh sát địa phương, chiếc xe buýt chở 48 hành khách đã mất lái.
Đâm vào một vách đá, sau đó lao xuống hẻm núi.
Sâu 100 mét. Khi xảy ra tai nạn, chiếc xe buýt đang trong lộ trình.
Từ thành phố Puerto Maldonado thuộc rừng mưa Amazon.
Đến thành phố cao nguyên Cusco. Lực lượng cứu hộ đã lập tức.
Được triển khai đến hiện trường để cứu người bị nạn.
Song công tác cứu hộ gặp khá nhiều khó khăn do trời mưa lớn.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân dẫn đến tai nạn thảm khốc này.
Các vụ tai nạn giao thông gây chết người vẫn thường xuyên xảy ra.
Tại Peru với nhiều lý do như lái xe chạy quá tốc độ cho phép.
Tình trạng mặt đường quá xấu, thiếu các biển chỉ dẫn giao thông.
Hoặc thiếu sự giám sát của các lực lượng chức năng.
Không lộng lẫy sắc vàng như mọi khi.
Tháp Eiffel, biểu tượng của nước Pháp, lung linh sắc hồng.
Trong những ngày tháng 10 này. Lý do của sự thay đổi này.
Chính là nhằm hưởng ứng tháng hành động nhằm tăng cường nhận thức.
Về bệnh ung thư vú cho tất cả mọi người.
Tháng 10 là tháng nâng cao nhận thức về ung thư vú trên toàn thế giới.
Hay còn gọi là tháng 10 hồng. Paris đã hưởng ứng vào tháng hành động này.
Bằng cách đổi màu tháp Eiffel. Theo ban tổ chức.
Việc khoác áo hồng cho tháp Eiffel còn hơn cả một biểu tượng.
Đây là một dấu hiệu của sự chiến thắng trước căn bệnh này.
Trong tháng 10, các dải băng hồng được nhiều người đeo trên ngực.
Nhằm kêu gọi đấu tranh chống lại căn bệnh chết người và phổ biến này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.
Thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.